Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm các bị cáo trong vụ án thất thoát 1.700 tỷ đồng.
Tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã bị tuyên phạt 6 năm tù.
Cũng theo bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam 14 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Phước Tường 14 năm tù, bị cáo Hoàng Hà 7 năm tù, bị cáo Trần Tiến Vĩ 3 năm tù.
Bị cáo Trần Thị Thanh Thủy 20 tháng tù treo, thời gian thử thách 48 tháng.
Về trách nhiệm dân sự, các bị cáo phải liên đới đền bù số tiền hơn 800 tỷ đồng cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong đó bị cáo Hồng phải bồi thường hơn 100 tỷ đồng, bị cáo Ban phải bồi thường hơn 290 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, việc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho công ty ALC 2 vay vốn là vi phạm quy định pháp luật.
Các bị cáo biết rõ không được phép nhưng đã cố ý thực hiện các thủ tục và cho ALC 2 vay với số tiền 1.010 tỷ đồng.
Gây thiệt hại hơn 1.600 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử xác định Agribank phải có trách nhiệm bồi thường cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam với số tiền hơn 862 tỷ đồng.
Số tiền còn lại là 835 tỷ đồng thuộc trách nhiệm các bị cáo phải bồi thường do đã có lỗi cố ý.